Một đám cháy đã bất ngờ bùng phát trên tầng 7 của một quán karaoke tại số 18 phố Thi Sách, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Phải mất đến 1 giờ đồng hồ, lực lượng chức năng mới cơ bản khống chế và dập tắt được đám cháy.
Đến khoảng 16 h 30 phút, đám cháy tại quán karaoke Tất Thống, số 18 Thi Sách, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Đã được lực lượng phòng cháy chữa cháy khống chế dập tắt.
Nhiều người dân cho biết quán karaoke này sắp khai trương, do nhân viên bất cẩn khi thắp hương nên đã xảy ra cháy.
Sân bay đám cháy không có thiệt hại về người, chưa có thống kê thiệt hại về tài sản.